Vĩnh Long cũng bị tạm giữ để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng. Khoảng 22 giờ 45 phút ngày 8 tháng 3, Hồ điều khiển xe máy chở Phú lưu thông trên đường Huỳnh Tấn Phát, hướng từ khu chế xuất Tân Thuận về đường Lý Phục Man.
Thì xảy ra va chạm với chiếc xe do Dương Thuận Đình lên, quê Bình Thuận, đi cùng một nam thanh niên chưa rõ lai lịch.
Vụ va chạm làm hai xe ngã xuống đường, sau đó Hồ quay lại chửi hai thanh niên kia rồi bỏ đi.
Hai thanh niên va chạm xe đuổi theo và cởi mũ bảo hiểm lao vào đánh nhau.
Hồ lấy dao chống trả, đâm ba nhát chí mạng vào người Lên, khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi gây án, Hồ và Phú vứt lại xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Riêng Lên được nam thanh niên đi cùng đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an lần ra các đối tượng gây án và bắt giữ Hồ, Phú ngay trong đêm.
Tại cơ quan công an, cả hai đã khai nhận hành vi của mình.